Tại Đà Nẵng, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tổ chức hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Chương trình có sự tham dự của hơn 80 đại biểu đến từ 10 nước ASEAN.
Đây là hội nghị đầu tiên trong chuỗi các hội nghị hoạt động quân sự quốc phòng.
Trong năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN có nhiệm vụ chuẩn bị.
Và hoàn tất các văn kiện cho các hội nghị quốc phòng ASEAN.
Trong đó có hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 14.
Và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng lần thứ 7.
Chương trình nghị sự hội nghị gồm một số nội dung chính như cập nhật tiến trình hợp tác quốc phòng ASEAN.
Và đánh giá về các sáng kiến của ASEAN, thảo luận các sáng kiến mới của ASEAN.
Và kế hoạch hoạt động 3 năm của Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN.
Và xây dựng các văn kiện cho hội nghị sắp tới.